Nhóm 6 bị can là những đối tượng chính trong vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Vừa bị công an thành phố Hải Dương khởi tố và bắt giữ.
Sáu bị can gồm Nguyễn Đức Thọ, Lê Tuấn Hưng, Lê Việt Anh, Ngô Đức Thịnh, Ngô Quang Huy và Nguyễn Văn Hùng.
Cùng chú tại thành phố Hải Dương. Đây là những đối tượng chính trong vụ án.
Nhóm này thường tụ tập vào các buổi tối tại nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Mang theo hung khí tự chế, sử dụng xe máy chạy tốc độ cao, lạng lách đánh võng, gây sự.
Thậm chí sẵn sàng đuổi đánh gây thương tích với người đi đường và các nhóm thanh niên khác.
Công an thành phố Hải Dương đang tiếp tục củng cố chứng cứ.
Làm rõ vai trò của từng đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tại Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu, lực lượng chức năng đã liên tiếp phát hiện.
Triệt phá hai đường dây chuyên sản xuất dầu nhớt giả các thương hiệu nổi tiếng với quy mô lớn.
Bất ngờ ập vào kiểm tra hai nhà xưởng tại kho 580 xã An Phước, huyện Long Thành.
Và phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Một nhóm đối tượng đang sản xuất dầu nhất giả, thu giữ hơn 5.000 xô can chai thành phẩm các loại nhớt.
Bên ngoài bao bì mang nhãn hiệu nổi tiếng, 134 thùng phi nghi là nhất giả, 4 xe tải và nhiều tài liệu sổ sách liên quan.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, lực lượng công an cũng đã bất ngờ kiểm tra một cơ sở tái chế dầu nhớt thải.
Tại một cánh đồng ở xã Bình Trung, huyện Châu Đức, phát hiện 9 công nhân đang đốt lò chưng cất dầu nhớt thải.
Và một xe bồn đang bơm hút dầu thành phẩm chuẩn bị chở đi tiêu thụ.
Khoảng 9 lít dầu nhớt đã qua sử dụng, 10 lít dầu thành phẩm cùng với nhiều can nhựa, dụng cụ và hóa chất.
Dùng để pha chế dầu giả đã bị thu giữ.
Thanh tra Bộ Công an vừa có thông báo về việc thay đổi trụ sở làm việc và số điện thoại đường dây nóng.
Để tiếp nhận xử lý tin phản ánh tiêu cực tham nhũng của cán bộ chiến sĩ công an.
Theo đó, năm 2022, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ, Thanh tra Bộ Công an đã chuyển trụ sở về số 99 Nguyễn Tuân.
Phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội. Đồng thời thanh tra bộ chuyển sang sử dụng số điện thoại 0692 32.
sáu trăm chín mươi hai ba trăm hai mươi sáu năm trăm năm mươi năm để thay thế số điện thoại sáu trăm chín mươi hai ba trăm bốn mươi hai năm trăm chín mươi ba
Thanh tra Bộ trân trọng thông báo đến thủ trưởng công an các đơn vị địa phương biết.
Và đề nghị thủ trưởng các đơn vị trực thuộc bộ, giám đốc công an các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Chỉ đạo niêm yết công khai số điện thoại theo đường dây nóng Bộ Công an. Số điện thoại 069.
Thay số điện thoại 0692 342 593 để tiếp nhận tin phản ánh về những hiện tượng tiêu cực tham nhũng.
Của cán bộ chiến sĩ công an tại các điểm tiếp nhận hồ sơ, giải quyết các thủ tục hành chính của công an.
Các đơn vị địa phương để cơ quan tổ chức cá nhân biết và thực hiện.
Quá trình thực hiện nếu có khó khăn vướng mắc, đề nghị trao đổi với Thanh tra Bộ Công an qua phòng 7 để phối hợp.
Vừa có thêm một người dân may mắn được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk kịp thời giải cứu.
Nạn nhân là một thai phụ mắc COVID-19 đã trèo lên đỉnh tháp nước cao 25 m ở Bệnh viện Tâm thần Đắk Lắk vào sáng sớm ngày hôm qua.
Nhận được tin báo, ngay lập tức các chiến sĩ đội chữa cháy cứu nạn cứu hộ số 1 đã đến hiện trường triển khai các phương án cứu hộ.
Sau khi biết được người này đang mang thai ở tuần thứ 5, mắc COVID-19 và bị bệnh tâm thần, các chiến sĩ đã trang bị đồ bảo hộ để phòng lây nhiễm và tiến hành giải cứu.
Tuy nhiên thời điểm này, nữ bệnh nhân bị rơi khỏi tháp nước và bám vào một dây cáp bên cạnh.
Do bề mặt tháp trơn trượt và dốc, bệnh nhân lại liên tục phản ứng, chửi bới, giãy giụa nên công tác cứu hộ gặp không ít khó khăn.
Sau 15 phút, thai phụ đã được giải cứu đưa xuống mặt đất an toàn và được đưa đến bệnh viện để chăm sóc, theo dõi sức khỏe. Nó đang nói bộ đàm.
Để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, năm thanh thiếu niên trong độ tuổi từ 14 đến 22 cùng chú tại xã Bình An, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp nắp cống thoát nước tại một cảng cá ở Kiên Giang, bán lấy tiền chia nhau tiêu xài, gây thiệt hại cho chủ đầu tư trên 100 triệu đồng.
Theo kết quả điều tra vào đêm ngày 8 tháng 3, Khải đã rủ 4 đối tượng còn lại đến cảng cá Tắc Cậu thuộc ấp Minh Phong, xã Bình An, huyện Châu Thành.
Lấy trộm được 6 nắp cống trị giá trên 7 triệu đồng.
đem bán lấy tiền chia nhau.
Tại cơ quan công an, năm thanh thiếu niên này đã thừa nhận nhiều lần cùng nhau lấy trộm hàng chục nắp cống của cảng cá đem bán để lấy tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện biên giới Tri Tôn, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã liên tục bắt giữ ba đối tượng sử dụng xe mô tô.
Vận chuyển 225 bịch bột ngọt và 51 thùng nước ngọt nhập lậu vào lúc dạng sáng ngày hôm qua.
Tại khu vực xã Lạc Quới, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh đã liên tục phát hiện ba đối tượng.
Cùng chú tại huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang điều khiển xe mô tô chở nhiều hàng hóa nghi vấn nhập lậu nên đã tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Phát hiện 225 bịch bột ngọt và 51 thùng nước ngọt có xuất xứ nước ngoài, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Công an huyện Tri Tôn đã ra quyết định tạm giữ phương tiện cùng tang vật để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo quy định. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương.
giá xăng dầu tăng tâu thuyền nằm bờ ngư dân chấp nhận chịu lỗ
Liên Bộ Tài chính, Bộ Công Thương đã điều chỉnh giá xăng dầu.
Theo đó, giá xăng dầu đã lên tới gần 30.000 đồng một lít.
Với giá xăng dầu nhảy vọt, không ít ngư dân đã chấp nhận nằm bờ, hoạt động đánh bắt thủy hải sản bị ngưng trễ.
Giá xăng dầu tăng đã cho thấy nhiều vấn đề.
Đòi hỏi cần phải kịp thời có những chính sách hỗ trợ để ngư dân yên tâm bám biển.
Phân tích trong vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Tiến sĩ Võ Trí Thành, nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương sẽ lý giải vấn đề này.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian đến với vấn đề và chính sách của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, chưa bao giờ có thể nói là ngư dân lại gặp áp lực khó khăn đến như vậy.
Khi mà hiện nay giá xăng dầu liên tục lập đỉnh.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về thực trạng này ạ?
Có thể nói rằng là câu chuyện giá xăng dầu tăng và tăng có thể nói là gần như phi mã.
Có hai cái hệ lụy có thể nói là xấu.
Một là cái nguy cơ, cái rủi ro bất ổn kinh tế vĩ mô.
Mà cái điều này lại đặc biệt quan trọng đến cái thứ hai mà tôi nói ngay.
Tức là cái phục hồi và tăng trưởng kinh tế.
Bởi vì cái mối quan hệ giữa kinh tế vĩ mô, nhất là câu chuyện lạm phát với các cái chính sách vĩ mô.
Và nhất là trong cái bối cảnh mình đang thực hiện, đang đẩy mạnh, đang quyết liệt.
Thực hiện cái chương trình phục hồi phát triển kinh tế.
Có thể nói là tác động đến tất cả và cái tác động này thì tiêu cực.
Rõ ràng thì chúng ta đã thấy những cái tác động.
Vậy thì ông có thể phân tích cụ thể hơn những cái tác động đối với lại là.
Khi mà giá xăng dầu liên tục tăng như vậy và ngư dân thì họ chấp nhận là để tàu thuyền nằm bờ ạ?
Ảnh hưởng đầu tiên là xấu, tức là đến cái hoạt động sản xuất kinh doanh của họ.
Đằng sau là công ăn việc làm, là thu nhập, là cái mưu sinh của ngư dân.
Và cái thứ hai, tôi phải nói thêm một cái vấn đề nữa là cái hoạt động của ngư dân.
Nó không thuần túy chỉ là câu chuyện kinh tế.
Và đây họ góp phần rất là có ý nghĩa trong cái việc bảo vệ chủ quyền biển đảo của đất nước.
Một cái câu chuyện mà ta biết là trong đàm phán.
Các hiệp định thương mại tự do, ví dụ như TPP.
Thì một số bên là đòi hỏi Việt Nam là phải thực hiện cái chính sách đối với lĩnh vực.
Mà đánh cá ngoài khơi này là hoàn toàn là theo cơ chế thị trường.
Thế nhưng mà có cái lý do an ninh, chủ quyền, bảo vệ chủ quyền như vậy.
Cho nên là cuối cùng thì cái lĩnh vực ngư dân ngay cả trong các hiệp định thương mại tự do ấy.
Thì đã được chấp nhận là nhà nước có quyền.
Để được hỗ trợ cho ngư dân.
Đấy là như vậy có nghĩa là gì?
Cái ý nghĩa ấy nó lớn đến cái mức mà đã đưa lên bàn đàm phán của các cái hiệp định thương mại tự do.
Và phía đối tác họ cũng công nhận bên cạnh cái hoạt động sản xuất kinh doanh theo cơ chế thị trường.
Thì cái vai trò nhà nước, cái sự hỗ trợ nhà nước là được thừa nhận và chúng ta có quyền làm như vậy.
Ông vừa nhắc đến việc mà nhà nước hỗ trợ cái hoạt động mà chúng ta triển khai đối với ngư.
Dưới những cái tác động mà như ông vừa phân tích là những hệ lụy đem đến khi mà xăng dầu tăng giá và ngư dân thì không ra khơi được.
Vậy thì theo ông, những cái chính sách cụ thể ở đây khi mà nhà nước hỗ trợ cho ngư dân là như thế nào trong cái thời điểm này ạ?
Có ba cái nhóm chính sách rất là quan trọng.
Đối với rất nhiều lĩnh vực trong nền kinh tế và đặc biệt là đối với cái lĩnh vực mà hôm nay chúng ta trao đổi.
Cái thứ nhất là hiện nay chúng ta đã có cái chương trình phục hồi và phát triển kinh tế.
Trong cái chương trình này thì nó có hai cái.
Trụ cột thì một là hỗ trợ cho các doanh nghiệp, cho các hợp tác xã, cho các hộ gia đình. Đó.
Ngư dân dưới hình thức tổ chức nào thì họ cũng là cái đơn vị sản xuất kinh doanh.
Thì chắc chắn là họ nằm trong, và tôi thậm chí tôi nghĩ là nên là ưu tiên trong cái chương trình hỗ trợ này.
Cái trụ cột thứ hai tức là hỗ trợ an sinh xã hội, việc làm và lao động.
Thế thì từ xưa nay đối với đồng bào mà ven biển.

Thì đã có những cái chương trình xã hội, chương trình vượt nghèo để hỗ trợ ngư dân.
Thế thì rõ ràng là cái chương trình phục hồi này nó cũng có cái này.
Và họ chắc cũng lại là một cái, như tôi nhấn mạnh, là một cái điểm nhấn, một cái mà mình cần đặc biệt lưu ý.
Thế còn ngoài cái đó thì chúng ta hiện nay như tôi nói đối với cả nền kinh tế.
Đối với lĩnh vực đánh bắt cá này thì làm sao mà kiềm chế được cái tốc độ.
Tăng giá cả, đặc biệt là xăng dầu.
Thế nhưng mà chúng ta phải đặt ra một cái tạm gọi là một cái chương trình hay một cái giải pháp.
Để mà hỗ trợ an sinh, mà làm sao hỗ trợ trực tiếp càng tốt.
Theo cái nghĩa là họ đang khó khăn thì dù tàu cá ra bờ hay là hoạt động chưa hiệu quả lắm.
Hoặc là phải nằm bờ thì đảm bảo cái mưu sinh, cái cuộc sống cơ bản cho họ.
Bên cạnh những chính sách hỗ trợ như ông nói là chúng ta.
Từ nhà nước hỗ trợ.
Vậy thì còn từ địa phương ạ?
Theo ông thì các địa phương đối với lại là khi mà có những cái hoạt động mà ngư dân phải làm tàu thuyền.
Mà không được ra khơi như vậy thì cần phải có những cái chính sách như thế.
Một.
Những cái nhóm giải pháp thì tôi đã nói rồi.
Nhưng mà nguồn tiền ở đâu và ai thực hiện?
Thế thì chúng ta đều biết là ngay cả nếu mà chính sách là của trung ương.
Thì cái người thực hiện cũng chính là các cán bộ cơ sở.
Cũng chính là những người cán bộ ở địa phương.
Cho nên ở đây cái vai trò cầu nối, cái vai trò để mà truyền tải được.
Chính sách nó thực sự là có hiệu quả.
Nó đúng, nó trúng và nó kịp thời.
Thì cũng rất nhiều địa phương.
Nó tùy vào cái nguồn lực ngân sách.
Vào cái khả năng huy động nguồn lực của họ.
Thì nhiều địa phương họ cũng đã có những rất là nhiều sáng kiến.
Và như tôi đã nói, cái nhóm giải pháp thứ ba chính là liên quan đến cái hỗ trợ trực tiếp.
Cho cái cuộc sống của họ.
Đấy, trực tiếp ở đây có nghĩa là ví dụ như là.
Một cái số tiền nhất định, đúng không?
Đưa cho họ.
Vào một số tháng nhất định, ví dụ như vậy.
Thế thì tôi nghĩ là cái điều đó thì cái vai trò của địa phương.
Cũng rất có ý nghĩa, đặc biệt là những cái tỉnh.
Mà cái ít nhiều cái nguồn lực ngân sách họ có thể huy động được.
Vâng, vậy thì nhìn một cách tổng quan theo ông thì chúng ta cần phải đưa ra.
Những cái kịch bản hay là những giải pháp ứng phó như thế nào?
Bởi là dự báo thì tình hình giá xăng tiếp tục sẽ có những cái biến động.
Và việc mà ngư dân có tiếp tục ra khơi hay không.
Hay là tàu thuyền phải nằm bờ.
Tôi nghĩ là những cái giải pháp chúng ta đã trao đổi.
Rồi tôi nhấn mạnh lại là làm sao thực hiện nó quyết liệt.
Nó nhanh, nó hiệu quả, tất nhiên là đúng và trúng.
Với cái vai trò của ngành thủy sản nói chung và đánh bắt.
Ở ngoài biển như thế này.
Thì chúng ta cần phải có một cái nhìn dài hạn hơn các chính sách.
Cái chính sách ấy nó liên quan đến cái việc nâng cao năng lực.
Cho cái lĩnh vực này.
Khi nói năng lực thì nó có cả vấn đề trang thiết bị.
Nó có cả vấn đề là kỹ năng.
Vấn đề năng lực nguồn nhân lực.
Nó có rất là nhiều thứ đây, đúng không?
Thứ hai tức là cái bài học về cái việc là làm sao cái hỗ trợ của nhà nước.
Nó phải tính đến các cái yếu tố hội nhập thị trường.
Và trên cơ sở đó thì chúng ta có cái cách thức can thiệp, cách thức hỗ trợ.
Nó phù hợp.
Để nó tính bền vững ấy.
Thì cái hoạt động sản xuất kinh doanh của nó lại càng phải hiệu quả hơn.
Và cái này thì chúng ta đã thấm thía rất nhiều bài học về hỗ trợ.
Ví dụ như cho vay vốn rẻ như là chương trình 67 những năm lại đây chẳng hạn.
Thế cho nên là không phải là chúng ta cứ hô hào và hỗ trợ.
Nhưng nếu mà nhìn dài hạn thì cái hỗ trợ làm sao bền vững và nâng cao được cái năng lực.
Và giải pháp thì nó có rất nhiều gắn với những câu chuyện thế nào là năng lực.
Thế nào là cạnh tranh?
Thế và một cái điểm nữa.
Là vì chúng ta hội nhập rất là lớn.
Cho nên là việc hợp tác.
Chuyển giao công nghệ.
Hợp tác với các đối tác của nước ngoài.
Cả ở tầm chính phủ, cả ở tầm doanh nghiệp.
Và cả tầm mà có thể là ngư dân.
Rất là quan trọng.
Thế cho nên là đây cũng là một cái dịp mà tôi nghĩ là chúng ta cần có một cái nhìn tổng thể dài hơi hơn.
Cái lĩnh vực này.
Nhất là trong bối cảnh chúng ta đã có chiến lược về biển.
Rất là cái điều đấy là rất là quan trọng đối với đất nước ta.
Một đất nước mà có trên 3.000 km bờ biển và rất nhiều những đảo.
Vâng, chúng ta cùng hy vọng là với những chính sách mà cần phải đưa ra một cách kịp thời.
Như ông nói là đúng chúng thì sẽ hỗ trợ kịp thời ngư dân.
Khi mà để duy trì và tiếp tục cái hoạt động vươn khơi bám biển.
Nhưng mà như tôi nói là cả các chính sách dài hạn.
một lần nữa xin cảm ơn ông đã cùng đồng hành với vấn đề bản chính